Về tội mua dâm người dưới 18 tuổi. Đây cũng chính là đối tượng dựng chuyện con gái 6 tuổi bị xâm hại. Trước đó vào chiều ngày 23 tháng 8, sau quá trình điều tra, Công an thành phố Vinh ra quyết định không khởi tố vụ án hình sự đối với vụ việc Trung tố con gái 6 tuổi bị xâm hại tình dục.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Thanh Trung thừa nhận toàn bộ sự việc là do mình dựng lên.
Trong quá trình điều tra, theo đơn tố giác của Trung, cơ quan công an lại nhận được đơn tố giác tội phạm của cô gái sinh năm 2003 quê tỉnh Hậu Giang, cho rằng Trung đã nhiều lần mua dâm khi cô này chưa đủ 16 tuổi.
Cô gái này cũng chính là người bị Nguyễn Thanh Trung gửi đơn tố cáo đã cùng nhóm bạn xâm hại tình dục con gái của mình.
Trong các bản tin trước, chúng tôi đã từng phản ánh về vụ cháu Nguyễn Thị Thu Cúc, 6 tuổi ở huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang, bị cha ruột bạo hành hết sức đau lòng.
Tuy nhiên, đây không phải là vụ bạo hành trẻ em duy nhất ở tỉnh Hậu Giang trong thời gian qua.
Vậy đâu là nguyên nhân dẫn tới tình trạng này?
Hậu quả mà các nạn nhân phải gánh chịu như thế nào?
Và hành vi bạo hành trẻ em sẽ bị xử lý ra sao?
Phản ánh của nhóm phóng viên INTV Hậu Giang.
Theo kết quả giám định, tỷ lệ thương tích tổn hại sức khỏe của cháu Nguyễn Thị Thu Cúc do bị cha bạo hành là 13.
Bác của Cúc cho biết các vết thương của cháu đã tiến triển tốt, nhưng Cúc vẫn còn hoảng sợ và không muốn về nhà.
Cũng theo người này, hai cha con cháu Cúc rất thương nhau nhưng không hiểu sao thời gian gần đây ông Bình nhậu nhiều và thường hay đánh con.
Lần tôi đi ngang gặp quýnh quýnh ôm giò rồi nó thôi út ơi đừng quýnh, đừng quýnh con. Con lên nhà ông mày chưa? Quýnh con thì quýnh bằng cây roi nhỏ thôi, rồi dạy con từ từ. Cha con vô chuẩn bị.
Cuối quýnh chứ đừng có nên mà quýnh cây bự, con cũng đừng có đụng gì cũng quýnh nấy.
Nói rồi dạ dạ rồi xong rồi cũng gật.
Tại cơ quan công an, cha của bé Cúc, ông Nguyễn Văn Bình khai nhận không biết chữ, cuộc sống bức bối, nhiều lần đi nhậu về có dùng cây đánh con nhưng không biết hành vi của mình là vi phạm pháp luật.
Uống nhiều quá rồi cũng không còn.
Lý trí suy nghĩ nhiều quá. Cái đầu em đó bệnh viện số 10 nó khám rồi vô tới sọ nó phát cỏ nó chém.
Rồi em nhậu ít thì nó ấy, còn nhậu nhiều kia quýnh con em cũng không có nhớ và cảm giác là em chửi ai hay bất cứ em làm điều gì em cũng không được nhớ.
Trái ngược với hoàn cảnh của ông Bình, Huỳnh Văn Út, trú tại xã Tân Thành, thị xã Ngã Bảy, có điều kiện kinh tế và học hành đầy đủ nhưng có tính gia trưởng.
Mỗi khi đi nhậu về, Út thường hay thượng cẳng chân hạ cẳng tay.
Với vợ con và đã bị xử phạt hành chính.
Tuy nhiên, Út không lấy đó làm bài học.
Đầu tháng 5 vừa qua, Út đã ôn bài cho cậu con trai 9 tuổi bằng cây và tay đến tận khuya.
Không dừng lại, sáng hôm sau, Út tiếp tục dạy con bằng cây khiến cậu bé không chịu nổi, bỏ chạy kêu cứu rồi ngất xỉu.